Với thông tin từ phía trung cư cung cấp. Cụ thể, vào ngày 13 tháng 10 năm 2022, tại sảnh của tòa này, bộ phận an ninh tòa nhà phát hiện một điện thoại Samsung, một ví màu nâu.
Bên trong có một thẻ cư dân mang tên của chị K và một số đồ dùng sinh hoạt cá nhân.
Ngay sau đó, bộ phận an ninh đã lên căn hộ gõ cửa nhưng không ai mở cửa.
Nên người này đã liên hệ bộ phận chăm sóc khách hàng để phản ánh sự việc.
Và câu hỏi cuối cùng trong video này mà chúng tôi muốn nói đến, đó là nguyên nhân nạn nhân tử vong là gì?
Về vấn đề này, Công an quận Nam Từ Liêm cho biết.
Bước đầu qua khám nghiệm tử thi, không có tác động ngoại lực làm biến dạng xương trên cơ thể.
Tuy nhiên, để có kết luận về vụ việc, cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành các biện pháp điều tra, xác minh, giám định pháp y tử thi và các mẫu vật liên quan.
Nhằm làm rõ nguyên nhân tử vong để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khi bàn về vụ việc trên cũng như các vụ án chết chưa rõ nguyên nhân.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh cho biết.
Kỹ thuật hình sự sẽ góp phần giải mã các câu hỏi chưa được giải đáp.
Theo luật sư Thơm, trong điều tra các vụ án, công tác kỹ thuật hình sự có vai trò quan trọng.
Đặc biệt là việc xác định đối tượng gây án trong các vụ chưa rõ thủ phạm.
Phát hiện, thu thập dấu vết, vật chứng, tài liệu, góp phần điều tra, chứng minh tội phạm.
Không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Vì vậy, dù không phải đối mặt với tội phạm, nhưng cán bộ chiến sĩ lực lượng kỹ thuật hình sự.
Lại đối diện với muôn vàn khó khăn, thử thách khác trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Có những vụ án tưởng chừng rơi vào bế tắc, nhưng bằng sự tận tâm tận lực, cẩn trọng và tỉ mỉ.
Các cán bộ kỹ thuật hình sự vẫn giải mã được nút thắt.
Giúp cơ quan điều tra xử lý tội phạm đúng người đúng tội, đúng pháp luật.
Từ kinh nghiệm thực tiễn hơn 20 năm đã và đang tham gia tố tụng.
Các vụ trọng án giết người hay các vụ việc chết chưa rõ nguyên nhân.
Luật sư Thơm cho biết, ông nhiều lần chứng kiến các cán bộ kỹ thuật hình sự pháp y tử thi.
Khám nghiệm hiện trường vụ việc để góp phần giải quyết vụ án, làm sáng tỏ sự thật khách quan.
Có vụ việc thi thể bị chết nhiều năm, kể cả bị chôn vùi dưới đất, khai quật lên.
Nhưng dưới bàn tay giải phẫu tử thi của các bác sĩ pháp y thì cái chết của nạn nhân đã được làm rõ.
Theo luật sư Thơm, về thẩm quyền khi cơ quan điều tra cấp tỉnh, thành phố nhận được tin báo.
Nạn nhân bị tử vong chưa rõ nguyên nhân thì ngay.
Tức sẽ phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự đến khám nghiệm hiện trường và làm pháp y tử thi.
Nếu xác định nạn nhân tử vong có dấu hiệu tội phạm giết người do có chủ ý.
Tác động ngoại lực, tử vong hoặc nguyên nhân khác thì cơ quan điều tra nhanh chóng truy xét đối tượng gây án.
Còn nếu vụ việc nạn nhân tử vong không có dấu hiệu tội phạm, là tự sát hay bệnh lý.
Sẽ bàn giao cho công an quận huyện để tiếp tục giải quyết theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, công tác khám nghiệm hiện trường cũng rất quan trọng.
Làm càng kỹ, tỉ mỉ, chi tiết từng dấu vết, thu giữ đồ vật tại hiện trường.
Sẽ góp phần giải mã, lý giải vụ việc nạn nhân tử vong.
Nếu vụ việc mâu thuẫn, xô xát, giằng co dẫn đến nạn nhân bị tử vong.
Thì hiện trường sẽ có nhiều bất thường như đồ đạc xáo trộn, vết máu vương vãi hay tóc rụng ở trên nền.
Ngay sau khi công tác kỹ thuật hình sự hoàn tất, nếu có dấu hiệu tội phạm giết người.
Cơ quan điều tra sẽ ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để tiến hành các biện pháp tố tụng điều tra, xử lý theo quy định của Bộ luật tố tụng.
Như vậy, trong vụ án bí ẩn này, cho đến nay việc giải mã cái chết của cô gái.
Chắc chắn sẽ được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Chúng tôi tin rằng lưới trời lồng lộng và nếu đây là vụ án giết người.
chắc chắn kẻ thù ác sẽ sớm tra tay vào còng để đền tội